Đồn biên phòng Diễn Thành, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An đã hoàn chỉnh hồ sơ bàn giao đối tượng tàng trữ 200 viên ma túy cho công an huyện Diễn Châu xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào tối ngày 28 tháng 7 tại xóm 6, xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, đồn biên phòng Diễn Thành phối hợp với công an huyện Diễn Châu đã phát hiện bắt giữ đối tượng Đinh Văn Hiển.
Sinh năm 1988, trú tại huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình, có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ được là 200 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.